Trên cương vị Chủ tịch AIIB, ông muốn đóng góp nhiều hơn nữa, góp phần vào sự phát triển của Việt Nam.
Và hy vọng năm 2017 AIIB sẽ có dự án hợp tác với phía Việt Nam.
Ông đánh giá Việt Nam là đất nước nhiều tiềm năng phát triển.
Thời gian qua, Việt Nam đạt được mức tăng trưởng kinh tế cao.
Việc đầu tư phát triển cơ sở hạ tầng là điều kiện tốt để duy trì tăng trưởng kinh tế.
Nhu cầu của Việt Nam cần nhiều vốn.
Để phát triển cơ sở hạ tầng, AIIB có thể tài trợ cho Việt Nam những khoản vay với điều kiện ưu đãi.
Và việc tiếp cận những nguồn vốn này rất tốt cho phát triển kinh tế.
AIIB cam kết sẽ xúc tiến cho vay khu vực tư nhân Việt Nam mà không cần bảo lãnh của chính phủ.
Sáng nay mùng 7 tháng 3 tại Hà Nội đã diễn ra lễ khai mạc hội nghị cấp cao Liên Hợp Quốc khu vực Á Âu.
Tăng cường hợp tác về thuận lợi hóa trung chuyển, thương mại và thực hiện chương trình nghị sự hai nghìn ba mươi.
Vì sự phát triển bền vững. Phát biểu tại phiên khai mạc, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Việt Nam Phạm Bình Minh cho rằng.
Với kinh nghiệm 30 năm đổi mới, Việt Nam hiểu rõ tầm quan trọng của thương mại và đầu tư đối với tăng trưởng kinh tế và xóa đói giảm nghèo.
Là một thành viên có trách nhiệm trong các tổ chức quốc tế, thời gian qua, Việt Nam đã mở rộng hợp tác hỗ trợ các nước trong khu vực.
nhất là các nước láng giềng trong việc thực hiện các mục tiêu phát triển bền vững.
Sau phiên khai mạc, các đại biểu tham dự 6 phiên họp thảo luận chuyên đề, tập trung vào các nội dung về trung chuyển.
Thuận lợi hóa thương mại trong thúc đẩy thực hiện chương trình nghị sự 2030 ở các nước không có biển.
Các nước trung chuyển trong lĩnh vực hải quan, tạo thuận lợi cho thương mại và đầu tư, xây dựng các tuyến trung chuyển liên quốc gia.
Thu hút nguồn vốn và xây dựng các khuôn khổ pháp lý song phương và đa phương cần thiết.
Hoàn thiện thể chế, chức năng, nhiệm vụ, phương thức và cơ chế vận hành, nâng cao hiệu lực, hiệu quả của nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Là nội dung được bàn thảo tại hội thảo chuyên đề Phân cấp quản lý ở Lào và Việt Nam diễn ra hôm nay tại Hà Nội.
Hội thảo cũng là một hoạt động quan trọng trong chương trình làm việc của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đang thăm hữu nghị chính thức Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu.
Và Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đồng chủ trì hội nghị.
Tại hội thảo, đại biểu hai nước đã nêu nhiều ý kiến phát biểu giá trị, nhiều vấn đề được làm rõ.
Đặc biệt, có sự chia sẻ thẳng thắn những thực trạng khó khăn, tồn tại trong công tác phân cấp quản lý.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại của Quốc hội hai nước tổng hợp đầy đủ các ý kiến.
Gửi đến các cơ quan liên quan của Quốc hội, cơ quan chính phủ nghiên cứu hoàn thiện thể chế.
Phân cấp, phân công của mỗi nước.
Đề cập đến một vấn đề rất lớn hiện nay của Việt Nam là nâng cao hiệu lực, hiệu quả của nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Phải tiến hành đồng bộ cả lập pháp, hành pháp, tư pháp và đổi mới hệ thống chính trị theo hướng tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ tin tưởng kết quả chuyến thăm Việt Nam lần này của đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội.
Nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào do đồng chí Chủ tịch Pani Yathotu dẫn đầu và thành công của hội thảo hôm nay.
Sẽ tiếp tục là biểu hiện sinh động của quan hệ hợp tác ngày càng bền chặt, hiệu quả giữa Quốc hội và Chính phủ hai nước Việt Nam và Lào.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm hữu nghị chính thức tới Việt Nam, trong chiều nay, Chủ tịch Quốc hội Lào Pani Yathotu đã đến thăm nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Gặp mặt Chủ tịch Hội hữu nghị Việt Nam Lào.
Trần Văn Túy và đoàn đại biểu cựu quân nhân tình nguyện và chuyên gia Việt Nam tại Lào.
Chiều nay, thông tin từ Tổng Công ty Phát điện 3 thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN, đơn vị quản lý dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân cho biết.
Vào lúc 10 h 45 phút cùng ngày, tại công trường thi công nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4 thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân.
Đã xảy ra hiện tượng cháy kèm theo khói và lửa bốc lên tại cột ống khói của nhà.
Nguyên nhân sơ bộ ban đầu được xác định là do công nhân thi công của nhà thầu trong quá trình.
Hàn lắp ghép thiết bị đường ống gần hệ thống khử SOx, FGD trong đường khói thoát đã gây tia lửa bắn.
Vào các bảo ôn bao bọc hệ thống FGD, gây cháy bảo ôn. Theo đó, khói và lửa của đám cháy đã thoát.
Ra ngoài theo đường ống khói nhà máy, gây nên hiện tượng như trên. Ngay khi sự cố xảy ra.
Tổng công ty Phát điện 3 và Ban Quản lý Dự án Nhiệt điện Vĩnh Tân, nhà thầu và các đơn vị thi công.
Với sự giúp đỡ của lực lượng chữa cháy địa phương đã tập trung triển khai các biện pháp cô lập đám cháy.
Đến 11 giờ 30 phút, sự cố đã được khống chế. Trong quá trình tham gia chữa cháy, có hai công nhân bị bỏng nhẹ.
Và đã được đưa đi cấp cứu kịp thời. Thiệt hại về thiết bị đang được nhà thầu kiểm tra và xác định cụ thể.
Dự án nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4 được xây dựng tại xã Vĩnh Tân, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Do Tập đoàn Điện lực Việt Nam làm chủ đầu tư, Tổng công ty Phát điện 3, Ban Quản lý Dự án Vĩnh Tân.
Là đơn vị quản lý dự án. Dự án chính thức khởi công vào ngày 9 tháng 3 năm 2014, gồm hai tổ máy.
Tổng công suất đạt 1.200 MW, dự kiến đưa tổ máy số 1 vào vận hành vào tháng 12 năm 2017.
Trước thông tin về sự cố cháy tại công trường thi công nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 4.
Thuộc Trung tâm Điện lực Vĩnh Tân, hôm nay Bộ trưởng Bộ Công Thương đã cử đoàn công tác.
Vào kiểm tra sự cố nhà máy này.
Đoàn công tác do ông Trần Văn Lượng, Cục trưởng Cục Kỹ thuật An toàn và Môi trường Công nghiệp làm trưởng đoàn.
Cùng đi có lãnh đạo Tổng cục Năng lượng, đại diện Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN và một số cán bộ có liên quan.
Ngay trong ngày 8 tháng 3, đoàn công tác sẽ tiến hành kiểm tra hiện trường, làm việc với các bên liên quan.
Để tổng hợp các thông tin phục vụ công tác xác minh, điều tra về sự cố.
Đồng thời đoàn công tác cũng sẽ đến thăm hỏi gia đình một số công nhân đang làm việc tại nhà máy.
Tuy nhiên, trong trường hợp Quốc hội bác bỏ những điều khoản mà bà May đạt được với EU.
Thì đa số người dân Anh phản đối mạnh mẽ kế hoạch Brexit cứng của chính phủ.
Ngoài ra, có đến 56% số người được hỏi phản đối việc rời EU mà không đạt được bất cứ một thỏa thuận nào.
Họ cho rằng nước Anh cần tìm kiếm một thỏa thuận mới nếu Quốc hội phủ quyết hoàn toàn.
Những gì mà bà May đạt được với các lãnh đạo của EU.
Hôm nay, các nhà lãnh đạo quân sự của ba nước Thổ Nhĩ Kỳ, Nga và Mỹ vừa tiến hành các cuộc họp.
Tại thành phố Antalya.
Miền Nam Thổ Nhĩ Kỳ để bàn về các vấn đề trong khu vực, trong đó tình hình chiến sự tại Iraq và Syria.
Tham dự cuộc họp gồm có Tổng tham mưu trưởng quân đội Thổ Nhĩ Kỳ Hulusi Akar.
Chủ tịch Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Mỹ, tướng Joseph Dunford và Tổng tham mưu trưởng.
Các lực lượng vũ trang Nga, Đại tướng Valery Gerasimov.
Đây được coi là cuộc gặp đầu tiên giữa những người đứng đầu lực lượng quân đội ba nước theo hình thức này.
Trong một tuyên bố, quân đội Thổ Nhĩ Kỳ khẳng định các vấn đề chung liên quan tới an ninh khu vực.
Đặc biệt là tình hình Iraq và Syri đang được thảo luận tại cuộc gặp.
Song không cung cấp thêm thông tin chi tiết về cuộc gặp này.
Cuộc gặp của các tướng lĩnh cấp cao ba nước diễn ra chỉ một ngày sau khi Thổ Nhĩ Kỳ rút lại đe dọa tiến hành.
Tấn công các lực lượng dân quân người Quốc tại thành phố Manbij của Syria.
Địa điểm từng là sào huyệt của tổ chức khủng bố nhà nước Hồi giáo IS tự xưng tại Syria.
Cùng ngày tại Indonesia, Hội nghị thượng đỉnh Hiệp hội Vành đai Ấn Độ Dương IORA với chủ đề.
Tăng cường hợp tác hàng hải vì hòa bình, ổn định và thịnh vượng ở Ấn Độ Dương, khai mạc tại thủ đô Jakarta của Indonesia.
Đây là hội nghị đầu tiên sau 20 năm thành lập hiệp hội này.
Với sự tham dự của đại diện 21 nước thành viên và 7 đối tác IORA, trong đó có 16 nhà lãnh đạo cấp cao của các quốc gia.
Indonesia đã huy động 4.000 cảnh sát để bảo đảm an ninh cho hội nghị.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Tổng thống Indonesia Joko Widodo đánh giá Ấn Độ Dương sẽ là tương lai của kinh tế thế giới.
Đồng thời bày tỏ tin tưởng khu vực này có tiềm năng trở thành khu vực thịnh vượng của thế giới mới.
Tại hội nghị, các nhà lãnh đạo của 21 nước thành viên IORA đã ký Hiệp ước Jakarta, theo đó cam kết thúc đẩy an toàn và an ninh hàng hải.
Tăng cường thương mại và hợp tác đầu tư, quản lý và phát triển nghề cá bền vững và có trách nhiệm.
Quản lý rủi ro thiên tai, tăng cường học tập, khoa học và công nghệ hợp tác, thúc đẩy du lịch và giao lưu văn hóa.